Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, nguyên giảng viên Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Việc bà Nguyễn Thị Liên, 59 tuổi ở Hà Nội, đã sống sót sau 7 ngày rơi xuống vực sâu là chuyện rất may mắn.
Tuy nhiên còn may mắn hơn khi bà Liên đã biết tự cứu lấy mình nhờ việc ăn các cây dương xỉ và củ lạc tiên để duy trì sự sống trong suốt một tuần liền.
Lý giải điều này, ông Thịnh nhận định, chắc hẳn bà Liên cũng là người hiểu rõ về cây cối trong rừng.
Có kỹ năng sinh tồn tốt và rất may mắn thì mới chọn được những loại cây ăn được để sống sót qua ngày.
Bởi nếu là trường hợp khác thì không hiểu rõ về cây cối, họ rất có thể ăn phải loại cây có độc, dẫn tới nguy hiểm tới tính mạng.
Theo ông Thịnh, hai loại cây dương sỉ hay lạc tiên mà bà Liên sử dụng đều là những loại thực vật không có độc.
Xét về mặt dinh dưỡng thì cả hai loại cây trên đều không mang lại giá trị dinh dưỡng gì đặc biệt.
Cây lạc tiên trong thành phần có chứa một lượng rất nhỏ chất an thần nhưng không đáng kể.
Tuy không có nhiều dinh dưỡng, nhưng các loại cây này đều có thể sử dụng để làm thực phẩm, để duy trì sự sống trong một thời gian.
Ông Thịnh nói, không riêng gì cây dương xỉ hay lạc tiên mà có rất nhiều loại thực vật trong cuộc sống khác đều có thể ăn được.
Chỉ là người dân không dùng nó làm thực phẩm vì nó rất khó ăn, có vị chát mà giá trị dinh dưỡng lại không cao.
Ví dụ như các loại lá rất quen thuộc với chúng ta như lá chuối, lá mít đều ăn được.
Qua trường hợp của bà Liên, Phó giáo sư Nguyễn Duy Thịnh cũng cho rằng hiện nay ở Việt Nam vẫn chưa có nhiều trường lớp dạy cho trẻ em.
Thậm chí là người lớn cách sinh tồn khi lâm vào hoàn cảnh tương tự như đi lạc vào rừng sâu, kẹt trong thang máy, hỏa hoạn hay đuối nước.
Những khóa học như vậy rất quan trọng, bởi lẽ sẽ giúp con người biết cách sinh tồn trong bối cảnh gặp nguy hiểm, khắc nghiệt.
Bằng sự hiểu biết của mình, người lâm vào tình thế này sẽ biết làm sao.
Để duy trì sự sống bằng việc tìm nước uống, cây gì thì ăn được, giữ cơ thể tránh mất nước thế nào, bảo vệ cơ thể trước môi trường ra sao, hoặc kêu gọi trợ giúp từ người khác bằng cách nào.
Ông Thịnh nói, ở nước ngoài, nhiều nước đã dạy cho trẻ em học sinh cấp 2, cấp 3 về những kỹ năng này rồi, nhưng ở nước ta thì tôi chưa thấy nhiều.
Chính vì vậy, chuyên gia này hy vọng qua câu chuyện của bà Liên, các cơ quan chức năng sẽ quan tâm nhiều hơn tới việc hướng dẫn người dân, trẻ em về kỹ năng sinh tồn trong trường hợp tương tự.
Như vậy, để giữ được tính mạng của mình trong thời gian người khác đến cứu giúp.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Bích Liên đi chùa Yên Tử rồi không may bị ngã và rơi xuống vực sâu tại khu vực chùa Đồng Từ từ ngày 27 tháng 4.
Sau 7 ngày gặp nạn, đến ngày 3 tháng 5, bà được nhân viên cứu hộ giải cứu thành công.
Theo ông Lê Tiến Dũng, trưởng ban quản lý di tích và rừng quốc gia Yên Tử, bà Liên đi lấy thuốc ở thành phố Hạ Long, Quảng Ninh, sau đó rẽ vào Yên Tử.
Bà Liên nghĩ lên núi lễ nhanh rồi về nhưng không may bị.
Tụt huyết áp và ngã xuống vực.
Thời điểm ngày 27 tháng 4, khu vực chùa Đồng Yên Tử có sương mù và gió, đi cách nhau 10 mét, gần như không nhìn thấy nhau.
Bà Liên ngồi gần khu vực lan can, lúc đứng lên bị choáng và ngã xuống vực.
Ông Dũng cho biết, rất may khu vực bà Liên ngã xuống có bụi dương xỉ, thân mềm đỡ lại.
Lúc bị ngã xuống vực, bà Liên có mang theo trong người gói cơm cháy ăn dở và nửa chai nước.
Đến khi được cứu, sau một tuần, gói cơm cháy trong người bà Liên còn một miếng bằng ngón tay.
Bà Liên kể lại, mỗi ngày chỉ ăn một ít cơm cháy, ngoài ra ăn thêm ngọn cây dương xỉ, củ lạc tiên được tìm thấy khi bới xung quanh.
Sau khi được cứu hộ, bà Liên hiện sức khỏe ổn định, chỉ bị xây sát.
Nhân viên ban quản lý di tích rừng quốc gia Yên Tử cũng sơ cứu cho bà Liên uống thuốc để hồi phục sức khỏe.
Hiện nay, bà Liên đang được lãnh đạo Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử đưa về nhà ở Hà Nội.
Ngày 27 tháng 4 năm 2022, bà Nguyễn Thị Bích Liên, sinh năm 1963 tại Hà Nội, đã không may bị ngã và rơi xuống vực sâu tại khu vực chùa Đồng Từ.
Khi được tìm thấy vào ngày 3 tháng 5 năm 2022, bà Liên vẫn tỉnh táo, minh mẫn và đi lại được.
Nhờ ăn cơm cháy, chai nước mang theo còn sót lại.
Cộng với đồ ăn, nước uống bị rơi xuống và lá cây dương sỉ nên bà Liên đã cầm cự qua 7 ngày.
Vậy, ăn dương sỉ có giúp cho con người sống sót hay không?
Đối với người bị đói không được cung cấp dinh dưỡng mà không phải thiền định hay thực hiện pháp tu nào đó.
Thì trong 24 giờ đầu, cơ thể sẽ sử dụng glycogen để cung cấp năng lượng.
Lượng glycogen dự trữ trong cơ thể chỉ đáp ứng trong 12 giờ, sau đó glycogen được lấy từ protein.
Từ ngày thứ 17 trở đi, nếu cơ thể tiếp tục bị đói.
Thì cơ thể sẽ lấy mỡ dự trữ để cung cấp đến 90% năng lượng cho cơ thể.
Vì vậy, nhịn ăn được bao lâu còn tùy vào thể trạng của mỗi người.
Có nhiều trường hợp nhịn ăn được đến 8 tuần.
Con người có thể sống sót trong khoảng thời gian dài mà không ăn.
Nhưng nếu không uống nước thì sẽ tử vong nhanh chóng trong 3 đến 5 ngày.
Trường hợp bà Liên có thể sống sót đến 7 ngày là điều có thể.
Vì bà vẫn được uống nước, nguồn nước tự nhiên từ lá cây dương sỉ.
Củ lạc tiên và chút năng lượng của bánh gạo, năng lượng dự trữ của cơ thể.
Rất may là bà có khả năng sinh tồn tốt, không ăn phải những loại cây có độc tố gây nguy hiểm.
Theo các nghiên cứu, dương sỉ là một loại cây có thể ăn được.
Cung cấp lượng dinh dưỡng nhất định, có thể giúp sinh tồn trong điều kiện không có đồ ăn hay thức uống.
Tuy nhiên, nó không phải là siêu thực phẩm hay một loại thuốc có tác dụng giúp con người sống sót.
Ở tại rất nhiều nơi trên thế giới, dương xỉ được dùng làm rau ăn.
Phần non thường là các cành lá đang còn cuộn lại của một số loại dương xỉ được ăn như rau.
Phổ biến trong số này là dương xỉ đà điểu, loại này có hương vị khá ngon, được cho là giống măng tây.
Dương xỉ cái, loại này được dùng làm thuốc chữa các bệnh hô hấp và tiêu hóa.
Dương xỉ dây trại, loại dương xỉ này được đánh giá là một món ăn ngon.
Ngoài ra, dương xỉ quế hay dương xỉ hắc mai, dương xỉ hoàng gia cũng là loại ăn được.
Tuy nhiên, loại dương sỉ diều hâu là loại gây độc nếu không được nấu chín hoàn toàn.
Tốt nhất không nên sử dụng vì loại này có chứa hợp chất gây ung thư.
Vào mùa xuân là lúc dương xỉ có nhiều ngọn non nên các loại dương xỉ thường được làm rau ăn mùa xuân.
Dương xỉ đã là một phần của chế độ ăn uống truyền thống ở phần lớn miền Bắc nước Pháp.
Kể từ đầu thời Trung Cổ, trên khắp châu Á và cả những người Mỹ bản địa trong nhiều thế kỷ.
Chúng cũng là một phần của chế độ ăn uống ở vùng viễn đông của Nga.
Tại Indonesia, dương xỉ non được nấu trong nước sốt dừa đậm đà.
Có gia vị ớt, giềng, sả, lá nghệ và các gia vị khác.
Món ăn này được gọi là.
Gulai Pakis hay Gulai Paku và có nguồn gốc từ tộc người Minangkabau của Indonesia.
Ở Philippines, lá non của rau dớn là một món ăn ngon.
Thường được chế biến thành món salad với cà chua, trứng muối và một số loại sốt dầu giấm đơn giản.
Ở Nhật Bản, dương xỉ là một món ăn được đánh giá cao.
Và việc nướng chín ngọn dương xỉ được cho là có tác dụng trung hòa mọi độc tố trong rau.
Các loài dương xỉ thường được người Nhật ăn vào mùa xuân.
Ở tiểu lục địa Ấn Độ, dương xỉ được tìm thấy ở các bang thuộc dãy Himalaya.
Ở Bắc và Đông Bắc Ấn Độ.
Dương xỉ được chế biến bằng cách xào, muối chua, món trộn với cơm.
Ở Nepal, dương xỉ là một loại thực phẩm theo mùa và được gọi là được phục vụ như một món ăn kèm rau.
Thường được nấu trong bơ địa phương hoặc ngâm với muối.
Dương xỉ đà điểu thường được thương mại hóa từ lâu đời của các dân tộc Bắc Mỹ.
Dương xỉ non tươi thường chỉ trong vài tuần vào mùa xuân và khá đắt.
Tuy nhiên, dương xỉ ngâm chua và đông lạnh có thể được tìm thấy quanh năm ở các cửa hàng.
Rau thường được hấp, luộc hoặc áp chảo, hoặc là thành phần trong một số loại sốt.
Người Maori trong lịch sử đã ăn các chồi non của cây dương xỉ, được cho là Kipo Kipo.
Có thể đề cập đến một số loại dương xỉ ở New Zealand.
Tuy nhiên, dương sỉ chứa ít natri nhưng lại giàu kali.
Nhiều loại dương xỉ cũng chứa enzyme thiamine có tác dụng phân hủy thiamine vitamin B1.
Điều này có thể dẫn tới thiếu vitamin B1 nếu tiêu thụ quá mức.
Hơn nữa, có một số bằng chứng cho thấy.
Một số loại dương xỉ có độc, ví dụ như dương xỉ diều hâu.
Dương xỉ đà điểu không được cho là gây ung thư.
Mặc dù có bằng chứng là nó chứa một số loại độc tố chưa được xác định.
Để an toàn khi ăn dương xỉ, nên loại bỏ lớp vỏ màu nâu.
Rửa nhiều lần vào nước lạnh, sau đó luộc và hấp.
Đun sôi làm giảm vị đắng và hàm lượng tanin và chất độc.
Thời gian nấu ăn được khuyến cáo là 15 phút nếu luộc và 10 đến 12 phút nếu hấp.
Theo y học truyền thống của một số quốc gia phương Đông.
Dương xỉ thường được dùng để điều trị các bệnh về hô hấp, tiêu hóa, xương khớp.
Dương xỉ có vị tính mát, tác dụng thanh nhiệt, giải độc và nhuận tràng.